Cùng với việc duy trì nghiêm việc kiểm soát người và phương tiện ra vào tỉnh qua các cửa ngõ giao thông.
Tại các địa bàn hẻo lánh đường rừng, các tổ công tác với nòng cốt là lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh.
Vẫn đang ngày đêm bám địa bàn cùng với người dân phòng ngừa và không để xảy ra tình trạng công dân.
Trở về từ các địa phương khác không thực hiện quy định phòng chống dịch, trốn cách ly.
Tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập lây lan.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây tại địa bàn huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh là địa phương có 3 xã tiếp giáp với các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang.
Địa hình phức tạp, nhiều đồi núi, đường mòn, rất dễ phát sinh tình trạng công dân từ các địa phương khác trở về.
Nhưng không thực hiện quy định phòng chống dịch, trốn cách ly.
Cùng với việc thành lập 4 chốt kiểm soát phòng chống dịch tại địa bàn tiếp giáp.
Công an huyện Ba Chẽ phân công cán bộ bám địa bàn, phối hợp với các tổ tự quản.
Phòng chống covid khu dân cư thường xuyên.
Giả soát kiểm tra các vị trí đường mòn giáp danh với tỉnh bạn.
Tích cực tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với công an xã tổ chức đi rà soát tại một số điểm làm ăn như thế này.
Quán triệt đến người dân là khi đi làm tại các nương rẫy như tại các khu vực mà đi làm thuê.
Thì là cứ phát hiện các trường hợp mà đi như là vượt rừng.
Hoặc là vượt qua địa phận mà tỉnh bạn vào của địa phương.
Thì là bà con nhân dân.
Cũng đã rất chủ động gọi điện báo cho trưởng thôn, đồng chí công an viên.
Cùng với lực lượng chức năng để khép kín địa bàn.
Chúng tôi đã được cái sự nhiệt tình của bà con nhân dân phối hợp với lực lượng tham gia.
Vừa là tuần tra kiểm soát, vừa là trực thông tin.
Coi như là các cái người lạ trên địa bàn vào địa phương để chúng tôi kịp thời xử lý.
Với sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa nhân dân và lực lượng chức năng.
Giờ ngày 26 tháng 7, từ nguồn tin của nhân dân.
Lực lượng chức năng huyện Ba Chẽ đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lã Tiến Đạt.
Sinh năm 1984, di chuyển từ quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Không thực hiện quy định phòng chống dịch.
Di chuyển qua các tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn.
Sau đó định vượt đường rừng qua huyện Ba Chẽ về Tiên Yên.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm và xử lý Lã Tiến Đạt.
Theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cái tinh thần chỉ đạo của Tỉnh ủy.
Mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi tổ dân, gia đình là một pháo đài chống dịch.
Trong thời gian tới thì công an huyện tiếp tục chỉ đạo công an các xã, thị trấn.
Và các đội nghiệp vụ phối hợp với tổ phòng chống dịch Covid.
Cộng đồng cũng như người dân chủ động bám sát địa bàn.
Nắm chắc di biến động nhân khẩu, lắm hộ, lắm người.
Tuyên truyền vận động đến từng người dân.
Nêu cao tinh thần cảnh giác, tích cực chủ động.
Tuân thủ nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Và chủ động phát hiện, phát giác các hành vi đối tượng.
Không tuân thủ, làm trái các quy định về công tác phòng chống dịch.
Và để xử lý nghiêm.
Siết chặt kiểm soát các đường mòn lối mở vào địa phương.
Ngoài việc duy trì các chốt kiểm soát.
Công an huyện Ba Chẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng quân sự huyện.
Triển khai nhiều tổ công tác, tăng cường tuần tra lưu động.
Tại các địa bàn hẻo lánh, đường rừng.
Kiên quyết không để các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Di chuyển vào địa bàn.